Tại Đồng Mô Sơn Tây, Hà Nội, Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam kết hợp với Sở Văn hóa Thể thao Phú Thọ đã tổ chức các hoạt động với chủ đề Về với cội nguồn.
Điểm nhấn trong chuỗi hoạt động đặc sắc đó là tái hiện lễ hội bơi trải truyền thống của tỉnh Phú Thọ.
Lễ hội được tái hiện với sự tham gia của bốn đội chải của các xã phường Bạch Hạc, Trưng Vương, Phượng Lâu, Sông Lô.
Trước khi bắt đầu cuộc thi, người dân thường làm lễ trước, sau đó thầy chủ tế sẽ đọc văn khấn các vị thần hoàng làng.
Tiếp đó tiếng trống nổi lên nhằm báo hiệu phần hội bắt đầu. Tôi là đội chải hàng năm đã được bơi trên các dòng sông Lô và tại công viên Văn Lang. Hôm nay là được về tại ở Đồng Mô, nơi làng văn hóa 54 dân tộc, là chúng tôi về đây để tham gia hội diễn khơi dựng lại cái nền tảng của cha ông ngày trước là bơi chải. Vậy là bản thân chúng tôi đại diện cho tỉnh Phú Thọ là 4 đoàn rất phấn khởi tự hào được khơi dậy cái truyền thống của cha ông và là cũng là nơi.
Khi đua, mỗi đội trải gồm có 24 tay chèo, một người cầm lái, một người cầm cờ, có thể là người tát nước và một người gõ mõ làm nhịp cho các tay chèo.
Trang phục của các tay trèo sẽ cùng một màu với màu trải của họ.
Lễ hội thu hút đông đảo khách thập phương tới làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Cùng với tiếng reo hò cổ vũ không ngớt của du khách, bốn đội đã nỗ lực hết mình để tranh giải.
Đây là một cái lễ hội mà nó rất là đặc sắc, khi mà quan sát các anh mà bơi thuyền thì cảm thấy được là khí thế, vừa không khí là mình chào đón ngày 2 tháng 9 mà vừa không khí là tuổi trẻ, không khí sôi nổi của thế hệ thanh niên Việt Nam.
Có thể nói, những năm gần đây.
Làng văn hóa đã làm tốt vai trò của mình, tổ chức nhiều hoạt động trong các dịp lễ Tết và cả ngày thường nhằm tái hiện cuộc sống của dân tộc anh em trên giải đất hình chữ S.
Trong 3 năm gần đây thì lượng khách đến làng văn hóa đã tăng đáng kể.
Nguyên nhân là chúng tôi đã tổ chức rất phong phú những hoạt động hàng ngày, những hoạt động cuối tuần, những hoạt động điểm nhấn của tháng và những hoạt động sự kiện của năm.
Riêng năm nay.
Chúng tôi đã vượt cái mục tiêu về lượng khách du lịch trong năm mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã giao.
Riêng đối với dịp mùng 2 tháng 9 thì chúng tôi dự kiến là sẽ có trong 4 ngày từ mùng 1 đến mùng 4 thì sẽ có khoảng độ gần 30.000 lượt khách sẽ đến làng văn hóa du lịch Việt Nam trong dịp 4 ngày nghỉ lễ này.
Hy vọng rằng.
làng văn hóa du lịch các dân tộc việt nam đã đang và sẽ tiếp tục tái hiện lần lượt các phong tục quốc tế việt nam
Tiếp tục tái hiện lần lượt các phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc Việt Nam, giúp du khách hiểu thêm những giá trị văn hóa, khơi dậy tinh thần tôn kính tổ tiên, đạo lý uống nước nhớ nguồn, tạo nên ý thức về tình cảm, cộng đồng, về sức mạnh truyền thống của dân tộc.